Ngày 25 tháng 10, Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam Tp Hcm tổ chức lễ xuất quân đội hình phản ứng nhanh phòng chống dịch Covid-19.
Đồng thời là chuyển vật tư thiết bị y tế đến hỗ trợ cho tỉnh Sóc Trăng.
Phát huy tinh thần xung kích tình nguyện của thanh niên thành phố mang tên Bác trong hoạt động hỗ trợ phòng chống dịch Covid-19.
Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam Tp Hcm đã thành lập đội hình phản ứng nhanh phòng chống dịch Covid-19, hỗ trợ tỉnh Sóc Trăng với thời gian dự kiến.
Từ ngày 25 tháng 10 đến ngày 30 tháng 11, đội sẽ hỗ trợ tiếp nhận vận chuyển bình oxy tại bệnh viện dã chiến Thu Dung điều trị Covid-19.
Huyện Trần Đề hỗ trợ công tác triển khai các đội hình tình nguyện phòng chống dịch tại địa phương.
Hỗ trợ vận chuyển người mắc Covid 19 đến các khu cách ly tập trung, bệnh viện điều trị, hỗ trợ lấy mẫu xét nghiệm tầm soát.
Truy vết người mắc Covid-19, đồng thời điều hai xe cứu thương hỗ trợ gần 5.000 thiết bị vật tư y tế, thuốc điều trị Covid.
Trang thiết bị phòng chống dịch theo đề xuất của tỉnh đoàn Sóc Trăng.
Trước đó, Ban Thường vụ Đoàn Thanh niên Công an Tp Hcm cũng đã phối hợp cùng các nhà tài trợ xây dựng kế hoạch hỗ trợ bệnh viện dã chiến.
Tại trường dân tộc nội trú huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng.
Ngày 25 tháng 10, Công an xã Thới Tam Thôn, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh đã lập hồ sơ và bàn giao cho công an huyện.
Để điều tra xử lý vụ đối tượng cướp giật và kéo ngã nạn nhân trên đường để bỏ chạy xảy ra trên địa bàn. Trước đó, chiều ngày 20 tháng 10, một phụ nữ.
công an xã thới tam thôn huyện hốc môn tp hcm đã lập hồ sơ và bàn trao cho công an huyện hốc môn tp hcm để điều tra xử lý vụ đối tượng cướp dật và kéo ngã nạn nhân